Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, sáng ngày hôm nay mùng 1 tháng.
Việt Nam không có thêm ca mắc COVID-19 mới. Như vậy là đã 60 ngày Việt Nam không có ca mắc ở cộng đồng.
Trong 1.180 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 1 tháng 11, đã có số ca điều trị khỏi là 1.063 ca.
Số ca còn đang điều trị là 82 ca và số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.689 người.